Gỡ nhằm giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự địa bàn. Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Được xác định là một nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian vừa qua.
Từ các biện pháp trinh sát cho đến quá trình lập kế hoạch triệt phá các ổ nhóm tín dụng đen.
Đều được lực lượng cảnh sát hình sự lên kế hoạch một cách bài bản, chi tiết.
Với mục tiêu cao nhất là chặn đất sống của hoạt động tài chính này.
Và cùng với đó là công tác tuyên truyền, vận động để người dân thấy được những hệ lụy từ tín dụng đen. Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, đối tượng tín dụng đen hoạt động dưới hai hình thức. Phương thức cho vay truyền thống, các đối tượng sử dụng hợp đồng giả, hợp đồng mua bán.

ngày hai mươi bốn tháng ba công an tỉnh đồng tháp cho biết hiện công an huyện thanh bình đang tạm giữ hình sự đối tượng
Trần Huyền Trinh, sinh năm 1991, là mẹ đẻ bé gái, đã thừa nhận quá trình nuôi dạy con có những lúc nổi nóng và la mắng con. Dù biết là không nên, nhưng do áp lực mưu sinh và những vấn đề khác trong cuộc sống dẫn đến sự việc trên. Không có chuyện bạo hành.

vào lúc mười h hai mươi phút ngày hai mươi ba tháng ba qua công tác nắm thông tin địa bàn
phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã phú hợp với công an huyện thanh bình
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt, sinh năm 1976, ngụ tại nhà số 848, ấp Bình Trung, xã Bình Thành để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Vào lúc 10 giờ 20 phút ngày 23 tháng 3, qua công tác nắm thông tin địa bàn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã phối hợp với Công an huyện Thanh Bình bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt, sinh năm 1976, ngụ tại nhà số 848 ấp Bình Trung, xã Bình Thành.
Có hành vi bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 14 bịch ni lông hàng kính chứa nhiều tinh thể màu trắng.
Qua đấu tranh, Nguyệt khai nhận 14 túi chứa tinh thể trắng là ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Thanh Bình lập biên bản và thủ lý điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Quyết định chuyên đề việc huy động quản lý, sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch Covid-19 và các chính sách hỗ trợ giai đoạn 2020-2021 trên địa bàn thành phố Cần Thơ. Theo đó, 12 cơ quan đơn vị phải kiểm toán là cơ quan thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19, Sở Tài chính, Sở Y tế, Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật và các quận huyện như Ninh Kiều, Bình Thủy, Phong Điền. Tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh chưa cho phép các F0 được đi làm trực tiếp.
Đây là khẳng định của Sở Y tế Tp Hcm căn cứ vào số ca nhiễm trong thời gian vừa qua.
Bên cạnh đó, với quyết định mới của Ủy ban Nhân dân thành phố về việc cho F1 đã tiêm đủ vaccine được đi làm.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng điều chỉnh cho phép học sinh và nhân viên, giáo viên.
Làm việc tại cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố là F1 đã tiêm chủng được đi học và đi làm trở lại.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết sáng nay.
Sở đã ban hành văn bản 849, thực hiện văn bản 842 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc cho phép F1 đã tiêm chủng đủ liều được đi làm, đi học trở lại.
Các cơ sở giáo dục phối hợp với y tế địa phương để khoanh vùng trong phạm vi hẹp.
Xác định chính xác F1 tại trường học.
Đây là điều chỉnh mới nhất của ngành giáo dục nhằm đảm bảo quy định phòng chống dịch tại nhà trường.

Nay ngày 24 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ khai giảng tập huấn điều lệnh quân sự võ thuật.
Cho lực lượng công an tp Hcm năm 2022, thời gian tập huấn từ ngày 24 tháng 3 cho đến hết ngày 13 tháng 4. Đợt này, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức 3 lớp tập huấn điều lệnh quân sự võ thuật cho lãnh đạo chỉ huy và cán bộ chiến sĩ phụ trách công tác điều lệnh quân sự võ thuật.
Theo ban giám đốc công an tp hcm, các lớp tập huấn nhằm phổ biến quán triệt.
Và triển khai thực hiện nghiêm túc đầy đủ những nội dung trong các thông tư mới.
Đã được Bộ Công an ban hành thời gian gần đây, đồng thời đánh giá thực trạng những ưu điểm.
Tồn tại hạn chế công tác điều lệnh quân sự, võ thuật.
Từ đó siết chặt hơn nữa kỷ luật kỷ cương, xây dựng lực lượng công an thành phố.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Sau khi hoàn thành lớp tập huấn, công an các đơn vị địa phương.
Căn cứ lịch kiểm tra giám sát của công an thành phố để xây dựng chương trình tập huấn của đơn vị.
Kết quả tập huấn là một tiêu chí để đánh giá, xét phân loại thi đua.
Trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc hàng năm.
Thưa quý vị, ngày 24 tháng 3, Cục Truyền thông Bộ Công an đã có buổi khảo sát.
Về cơ sở vật chất, trang thiết bị kỹ thuật để tổ chức liên hoan truyền hình phát thanh.
Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022 tại thành phố Cần Thơ.
Tham dự buổi khảo sát có Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đại tá Trần Thanh Phong và Đại tá Nguyễn Thúy Quỳnh, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông.
Cùng lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ cục truyền thông tham gia cùng đoàn.
Tiếp và làm việc với đoàn có Đại tá Trần Văn Dương, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ.
Thành phố Cần Thơ, Phó Giám đốc Công an thành phố cùng lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Trực thuộc công an thành phố Cần Thơ.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 sẽ được tổ chức.
Tại thành phố Cần Thơ vào trung tuần tháng 8 năm 2000.
Đêm bế mạc tổng kết và trao giải diễn ra vào đúng dịp kỷ niệm 77 năm.
Ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2022.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân là hoạt động thường niên.
Của Cục Truyền thông Bộ Công an.
Đây còn là ngày hội của những người làm công tác truyền hình phát thanh.
Trong công an nhân dân để gặp gỡ trao đổi kinh nghiệm, nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị vì nước quên thân, vì nhân dân phục vụ.
Kết thúc buổi khảo sát, Cục Truyền thông sẽ xây dựng triển khai văn bản hướng dẫn cụ thể.
Để công an các đơn vị địa phương tham gia đảm bảo cho liên hoan truyền hình phát thanh.
Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022 thành công tốt đẹp.